Đặc biệt, cô nàng còn tiết lộ mình đã thích nghi được với cuộc sống ăn chay, ngủ chung với nhiều người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Nghe Diễm My chia sẻ, các đối tượng ở tỉnh thất Bồng Lai liên tục tán thưởng, đồng tình.
Cô gái trẻ lại càng vui vẻ ra mặt, cho rằng bản thân đã tìm ra chân lý, hạnh phúc cuộc đời.
Diễm My tin rằng đây là cuộc sống tu tập theo Phật giáo, nhưng thực tế Tịnh thất Bồng Lai chưa bao giờ được công nhận là cơ sở tôn giáo hợp pháp.
Ngoài ra, Lê Tùng Vân và các đệ tử cũng không phải tu sĩ Phật giáo.
Trước đây, Hòa thượng Thích Minh Thiện, Phó trưởng Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An từng khẳng định về nơi này như sau.
Tỉnh thất Bồng Lai chỉ là mạo xưng, những người ở đây không phải là tu sĩ Phật giáo, không do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An quản lý.
Lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo, lợi dụng hình thức cơ sở của giáo hội, lợi dụng hình thức nuôi dưỡng những người cơ nhỡ làm từ thiện để trục lợi cho mình.
Đó là vi phạm về pháp luật, ảnh hưởng đến uy tín của Tổ chức Phật giáo Thế giới và gần nhất là Tổ chức Phật giáo của Việt Nam.
Dù mang danh Phật giáo, nhưng Tịnh thất Bồng Lai lại từng quay clip phản bác Phật giáo, có phát ngôn hành động không phù hợp khiến dư luận bức xúc.
Tỉnh thất Bồng Lai thực chất chỉ là một hộ gia đình do bà Cao Thị Cúc là chủ hộ.
Nơi này mạo danh chùa, tịnh thất, thiền am và tự tung tin mình nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ để lấy tình thương của mọi người.
Không thể không nhắc đến sự tiếp tay của các cá nhân công ty kinh doanh lĩnh vực giải trí trong việc quảng bá cho Tịnh thất Bồng Lai.
Nhóm người Tỉnh thất Bồng Lai còn tung tin đồn nơi đây có hoa ưu đàm.
Người dân tứ xứ vì tò mò lại càng kéo về đây đông hơn để được nhìn hoa ưu đàm.
Trước khi vướng bê bối pháp luật, Tịnh thất Bồng Lai rất nổi tiếng trên mạng nhờ các clip tiểu phẩm và tham gia các cuộc thi nghệ thuật.
Ngày 10 tháng 5, Công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Hồng Phong, 41 tuổi, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Chư Prông, gây ra vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Hồng Phong, 41 tuổi, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Chư Prông, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án và quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Hồng Phong, gửi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để xem xét phê chuẩn theo quy định.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 19 giờ ngày 2 tháng 5, ông Nguyễn Hồng Phong lái xe ô tô mang biển số 81A 32383 lưu thông hướng từ thị trấn Chư Prông đi xã Ia Bòng, huyện Chư Prông. Đến km 18+400 thuộc tỉnh lộ 6.
Đoạn qua thôn Hợp Thắng, xã Ia Giờ Đăng, huyện Chư Prong, xe ô tô do ông Phong điều khiển bất ngờ tông vào bà Vũ Thị Hát, 49 tuổi, ngụ thôn Hợp Thắng, xã Ia Giờ Đăng, đang đi bộ cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn khiến bà Hát tử vong khi đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Sau khi vụ việc xảy ra, người nhà nạn nhân và nhiều người dân bao vây ô tô gây tai nạn, yêu cầu cơ quan công an lập biên bản hiện trường, đo nồng độ cồn lái xe gây tai nạn.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, nhiều người dân sống cạnh khu vực xảy ra tai nạn đã chứng kiến và ghi lại clip vụ việc.
Theo video người dân ghi lại, lực lượng chức năng đã chậm chế đo nồng độ cồn hơn 5 tiếng kể từ khi vụ tai nạn xảy ra.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông mới tiến hành đo nồng độ cồn đối với lái xe gây tai nạn.
Thấy lái xe thổi nhẹ, người dân đã nhiều lần yêu cầu lực lượng công an tiến hành đo lại nồng độ cồn.
Sau đó, người dân mới đồng ý cho lực lượng chức năng đưa lái xe gây tai nạn rời khỏi hiện trường.
Cũng trong ngày 10 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Bàn giao ba đối tượng gồm Lê Vũ Hoàng Tươi, 29 tuổi, Trần Văn Sinh, 32 tuổi và Huỳnh Văn Minh Nhật, 29 tuổi.
Cùng quê ở tỉnh Quảng Nam cho công an thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều tra.
Đây là các đối tượng đã gây ra vụ án mạng tại thành phố Đà Nẵng và lần trốn ở thành phố Long Khánh.
Sau khi sát hại thanh niên 19 tuổi tử vong, các đối tượng chạy trốn vào thành phố Long Khánh, Đồng Nai thì bị bắt.
Trước đó vào dạng sáng 9 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với lực lượng trinh sát phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an thành phố Đà Nẵng triển khai các biện pháp nghiệp vụ vây bắt các đối tượng là nghi can vừa gây ra vụ án mạng.
Tại thành phố Đà Nẵng đang lẩn trốn ở địa bàn thành phố Long Khánh.
Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, lực lượng trinh sát xác định nhóm đối tượng trên đang có mặt tại một nhà nghỉ tại phường Xuân Thanh nên ập vào kiểm tra bắt giữ.
Theo xác minh ban đầu, vào tối mùng 7 tháng 5 do mâu thuẫn với nhau, Tươi đã dùng hung khí tấn công anh Phan Thành Đạt, 19 tuổi, ngụ thành phố Đà Nẵng tử vong.
Sau khi gây án, Tươi cùng hai đồng bọn là Sinh và Nhật dùng xe ô tô chạy trốn vào địa bàn thành phố Long Khánh.
Trước đó cũng tại Đồng Nai, vụ bác sĩ sát hại phân mảnh phi tang người tình khiến người dân lo lắng hoảng sợ.
6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Danh Sơn, 36 tuổi, thường trú thành phố Biên Hòa, Đồng Nai để điều tra về hành vi sát hại người cướp tài sản.
Trước đó, ngày 16 tháng 4, người nhà nạn nhân TTBN, 37 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, trình báo cơ quan công an về việc chị N mất tích từ ngày 13 tháng 4.
Sau khi đưa con đi học ở thành phố Biên Hòa.
Qua xác minh các mối quan hệ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phát hiện sự mất tích của nạn nhân có những dấu hiệu bất thường.
Trước khi mất tích, nạn nhân có nhiều lần chuyển tiền cho một người đàn ông tên là Danh Sơn.
Qua điều tra, nhà chức trách nhận thấy vào ngày mất tích 13 tháng 4, nạn nhân có liên lạc với Sơn qua điện thoại.
Từ dấu hiệu nghi vấn trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã mời bác sĩ Danh Sơn lên làm việc.
Tuy nhiên, Sơn khai không liên quan gì đến sự mất tích của chị N và liên tục quanh co chối tội, đối phó với cơ quan công an.
Đến ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp Công an thành phố Biên Hòa triệu tập Danh Sơn lên làm việc.
Lần này các trinh sát sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được khiến Sơn không thể chối cãi.
Anh ta khai nhận sát hại chị N, sau đó phân mảnh nạn nhân, phi tang tại thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Sơn khai nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn tình cảm.
Ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã áp giải Sơn đến các địa điểm phi tang nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy một số bộ phận nghi là của nạn nhân.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, quê Tiền Giang về hành vi cướp tài sản, sát hại người và giở trò đồi bại.
Theo cáo buộc, Nguyễn Đăng Khoa đã lừa chị T qua phòng trọ của mình giúp khiêng đồ rồi sát hại nạn nhân cướp tài sản, hãm hại, phân mảnh phi tang.
Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Đăng Khoa và nạn nhân VTT, 25 tuổi, quê Đồng Nai, ở cùng khu nhà trọ trên đường Quang Trung, khu phố 5, phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Phòng của Khoa ở dãy đối diện với dãy phòng chị T.
Theo hồ sơ vụ án, Khoa là người trưởng thành nhưng lười lao động, cần tiền chơi game và ham muốn dục vọng.
Anh ta biết chị T sống một mình.
Cuối năm được thưởng tiền Tết nên nảy ý định cướp tài sản, giở cho đôi bại rồi sát hại nạn nhân phi tang.
Chiều ngày tám tháng 2 tức 29 Tết, Khoa thấy chị T ở một mình trong phòng, chuẩn bị đồ về quê.
Thời điểm đó, những người khác trong khu trọ đã về quê ăn Tết.
Anh ta lấy lý do nhờ chị T qua phụ dịch chuyển tủ quần áo nhằm dẫn dụ nạn nhân qua phòng, đóng cửa, dùng dao đe dọa uy hiếp.
Chị không được la, em chỉ lấy tiền thôi.
Nạn nhân van xin và kháng cự.
Khoa liền dùng dao tấn công khiến chị T bất tỉnh.
Tiếp đó Khoa bình tĩnh lau dấu vết trên sàn nhà rồi thực hiện hành vi đồi bại với nạn nhân.
Chưa dừng lại, anh ta còn lấy tài sản của nạn nhân bán được hơn 19 triệu đồng.
Để che giấu hành vi phạm tội, Nguyễn Đăng Khoa đã phân mảnh chị T, chở hai lần đến quăng xuống mép kênh ven đường, đi vào khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức.
Sau đó Khoa đón xe khách về nhà bạn gái tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định chơi Tết.
Tại đây, bị can đưa cho người yêu 6 triệu đồng và nói là tiền lương.
Ngày 9 tháng 2, chị gái của nạn nhân tới phòng trọ tìm em gái nhưng không thấy nên trình báo công an.
Nhà chức trách vào cuộc, ngày 13 tháng 2, Khoa bị cảnh sát bắt giữ.
Quá trình điều tra, cơ quan tiến hành tố tụng thu hồi và tạm giữ toàn bộ tài sản mà Nguyễn Đăng Khoa cướp của nạn nhân, đã xác minh và xử lý vật chứng trả lại cho gia đình chị T.
Về dân sự, gia đình bị hại yêu cầu Khoa bồi thường số tiền 500 triệu đồng. Hiện nam bị can chưa bồi thường.
Theo cơ quan tiến hành tố tụng, hành vi phạm tội của Nguyễn Đăng Khoa là đặc biệt nghiêm trọng, tàn ác, với động cơ đê hèn, gây bức xúc trong dư luận.
Xâm phạm quyền sở hữu tài sản, tính mạng, nhân phẩm của người khác được pháp luật bảo vệ, do đó cần phải xử lý nghiêm để răn đe, phòng ngừa giáo dục chung.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 10 tháng 5, ông Lê Văn Minh, Chủ tịch Công đoàn Tổng công ty Điện lực Tp Hcm cho biết, Công đoàn Tổng công ty đã tổ chức thăm hỏi động viên những công nhân của công ty Điện lực Chợ Lớn quận 5 bị điện giật phỏng nặng trong lúc làm nhiệm vụ vào sáng 8 tháng 5.
Tai nạn xảy ra tại hầm cáp ngầm trung thế số 1, tuyến cáp ngầm nối tuyến quận 8, Đồng Diều, đường Dương Bạch Mai, phường 5 quận 8.
Cụ thể, trong lúc sửa điện đường dây cáp ngầm thì xảy ra chập điện, nổ khiến ba công nhân là anh PAH, 48 tuổi ở quận 8, phòng độ 2, phỏng 2% vùng đầu mặt.
NVL 37 tuổi ở Bình Chánh bị phỏng độ 2 tay phải, phỏng 3% ở hai tay.
LQT 37 tuổi ở Tây Ninh, phòng độ 1-2 ở bàn tay trái, phòng 3% cổ bàn chân trái.
Công nhân LHT bị điện giật phỏng nặng nhất, bị phỏng toàn thân độ 2, 3, phỏng 80% vùng đầu.
Ngực, bụng, tay chân, mắt và tiên lượng dè dặt.
Ngành điện đang phối hợp với cơ quan chức năng để điều tra, xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Sáng 10 tháng 5, Công an phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng có hành vi cướp giật, trong lúc bỏ chạy thì tông vào hàng loạt xe trên đường.
Thông tin ban đầu khoảng 19 h 30 phút ngày 9 tháng 5, một người đàn ông chạy xe trong khu dân cư Thuận Giao thì bị đối tượng nam đi xe Exciter giật sợi dây chuyền trên cổ rồi tăng ga bỏ chạy.
Bị giật bất ngờ, người đàn ông cũng tăng ga truy đuổi, đồng thời kêu to nhờ người đi đường hỗ trợ.
Tên cướp bị truy đuổi đến giao lộ N9 D9, cách vị trí gây án khoảng 1 km thì xảy ra va chạm liên hoàn với 5 xe máy và một xe đạp điện, cả người và các phương tiện nằm la liệt trên đường.
Người dân sau đó đã nhanh chóng tới khống chế tên cướp và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Tại hiện trường các nạn nhân chỉ bị thương nhẹ, chiếc xe tên cướp chạy cũng được phát hiện sử dụng biển số giả.
Hiện công an thành phố Thuận An tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Tối 9 tháng 5, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phối hợp với chính quyền tổ chức tuyên truyền, vận động người dân trên địa bàn giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Hàng trăm người dân trên địa bàn vui vẻ tham gia ký cam kết chấp hành, thực hiện nghiêm việc giao nộp các loại vũ khí nóng cho lực lượng chức năng.
Ngay trong tối đã có 46 loại vũ khí các loại được người dân, thanh thiếu niên trên địa bàn phường giao nộp cho công an phường.
Với mục tiêu cao nhất là thu giữ 100% và không để vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tồn tại là nguyên nhân gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong hơn 10 ngày qua, sau khi đợt cao điểm được Công an thành phố Đà Nẵng phát động, Công an 7 quận huyện đã đồng loạt triển khai vận động, tuyên truyền đến tận các khu dân cư, tổ dân phố.
Trong những ngày nghỉ, tranh thủ thời gian rảnh rỗi của bà con, Công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn đã tổ chức các đợt tuyên truyền đến các hộ dân kinh doanh trên địa bàn.
Cũng như số thanh thiếu niên có nguy cơ tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Theo ghi nhận, công an các phường xã của Đà Nẵng đã tổ chức 111 điểm tiếp nhận vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tại khu dân cư, tổ dân phố.
Hàng trăm loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ được người dân, thanh thiếu niên mang đến giao nộp.
Công an 56 xã phường ở Đà Nẵng đều huy động tối đa lực lượng tổ chức tuyên truyền, vận động các hộ dân trên địa bàn quản lý, hiểu rõ sự nguy hiểm.
Cùng những nguy cơ tiềm ẩn của tội phạm có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Rất nhiều người dân đã về nhà tự giác giao nộp hung khí đang cất giữ.
Tại nghị quyết phiên họp thường kỳ tháng 4 năm 2024.
Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thực hiện nghiêm quy định tại Nghị định số 24 năm 2012 NDCP của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Cùng với đó, chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả hơn các giải pháp để quản lý, kiểm soát chặt chẽ hoạt động, giao dịch trên thị trường vàng.
Nghị quyết của Chính phủ cũng nêu rõ, quản lý thị trường vàng thời gian vừa qua còn bất cập, giá vàng trong nước và quốc tế còn chênh lệch ở mức cao.
Do đó, chính phủ yêu cầu xử lý ngay tình trạng chênh lệch cao giữa giá vàng trong nước và quốc tế.
Đồng thời kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, đầu cơ, thao túng giá vàng.
Thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 5 lần đấu thầu vàng miếng SJC để tăng cung vàng với kỳ vọng hạ nhiệt giá vàng.
Sau 5 lần được tổ chức đấu thầu, khoảng 6.800 lượng vàng miếng SJC đã được doanh nghiệp mua. Đây là con số khá khiêm tốn so với khối lượng chào thầu của Ngân hàng Nhà nước.
Theo thông tin từ Công an huyện Điện Biên Đông, sau khi nhận được tin báo về hiện tượng lũ quét tràn về địa bàn.
Theo nhiều đất đá, bùn và nước xiết, công an huyện Điện Biên Đông đã huy động hơn 50 cán bộ, chiến sĩ tới hiện trường, mang theo cuốc xẻng và một số phương tiện để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Theo báo cáo của lực lượng chức năng, trận lũ quét rạng sáng nay tại bản Suối Lư, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông đã làm một ngôi nhà xây kiên cố bị sập.
Tài sản trong nhà bị vùi lấp và cuốn trôi hoàn toàn, 4 xe máy hư hỏng nặng, khoảng 30 nhà dân trong bản bị ngập trong bùn đất và đá tảng.
Tại hiện trường có những ngôi nhà bị nhiều tảng đá to, nặng, cả vài tạ lăn vào, đẩy văng tài sản của người dân xuống dòng nước lũ.
Công an huyện Điện Biên Đông sau đó phối hợp với các lực lượng khác nhanh chóng đưa người dân đến khu vực an toàn, di rời tài sản.
Và phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương di rời nhà cửa, tài sản của các hộ gia đình gặp nạn đến nơi an toàn, giúp dân nạo vét bùn ngập trong nhà.
Ngày 10 tháng 5 vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố số lượng thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 công lập năm học 2022.
Theo đó, năm nay toàn thành phố có hơn 106.000 học sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào lớp 10 công lập, hơn 102.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng 2 và hơn 64.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng 3.
Căn cứ chỉ tiêu và số lượng học sinh đăng ký, học sinh có thể biết được tỷ lệ chọi vào từng trường.
Tuy nhiên, tỷ lệ này chỉ là số liệu để tham khảo trong nhiều yếu tố khác để.
Tranh vào các trường. Theo số liệu vừa công bố, các trường thuộc top đầu của các khu vực tuyển sinh đều có tỷ lệ chọi từ 1 trên 2,0 đến 1 trên 2,5.
Một số trường có tỷ lệ chọi cao, trong đó phần lớn đăng ký nguyện vọng 1 như trường Trung học phổ thông Yên Hòa có tổng số 2.207 lượt đăng ký.
Trong đó nguyện vọng 1 là 2097 với chỉ tiêu là 675, tỷ lệ chọi là 1 trên 3,2.
Nhiều trường top giữa có tổng số lượng đăng ký cao nhưng tập trung ở nguyện vọng 2.
Như Trung học phổ thông Tây Hồ, Khương Đình, Ngọc Hồi.
Nhưng một số trường từng dẫn đầu top 2 trong nhiều năm về số lượng đăng ký dự thi nguyện vọng 2 là Trung học phổ thông Đoàn Kết Hai Bà Trưng, Quang Trung, Đống Đa thì năm nay số lượng giảm đáng kể.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, năm học 2024-2025, chỉ tiêu vào lớp 10 công lập là khoảng 81.000 học sinh.
Những học sinh không vào lớp 10 công lập sẽ học trường tư thục, học chương trình giáo dục thường xuyên hoặc các trường nghề trên địa bàn.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập ở Hà Nội diễn ra vào ngày 8 và 9 tháng 6, khối không chuyên.
Học sinh thi vào khối chuyên và chương trình song bằng sẽ thi thêm vào ngày mười và 11 tháng 6.
Thưa quý vị, hiện nay các ngành chức năng tại Thừa Thiên Huế đang tiến hành đặt biển chỉ dẫn, chỉnh trang đường đi, trồng cây, phục vụ việc tham quan hành hương của du khách vào các lăng chúa Nguyễn.
Xã Hương Thọ, thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, nơi hợp long hai dòng Tả Trạch và Hữu Trạch của sông Hương, là vị trí an vị của chín lăng chúa Nguyễn.
Ghi nhận của phóng viên Thanh niên đầu tháng 5 năm 2024 cho thấy, qua bao thăng trầm lịch sử, một trong số công trình lăng mộ này đã xuống cấp, hoang hóa, cỏ mọc um tùm.
Ông Hoàng Việt Trung, Giám đốc Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho hay, những điều kiện trên đã gây khó khăn, hạn chế trong việc thăm viếng, dâng hương của du khách vào các lăng chúa Nguyễn thời gian qua.
Theo ông Trung, những công trình lăng chúa Nguyễn có quy mô nhỏ so với hệ thống di tích khổng lồ ở Huế.
Qua khảo sát, đánh giá, xét nhiều yếu tố thời gian qua.
Việc đầu tư để trùng tu chỉnh trang được đơn vị ưu tiên cho các công trình quần thể lớn.
Song song đó, hệ thống lăng chúa Nguyễn chỉ được bảo vệ, trông coi và quản lý.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Huế đã đầu tư mở lối vào các lăng.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cũng tiến hành đặt biển chỉ dẫn, sửa chữa những hạng mục nhỏ như dọn dẹp để phục vụ việc tham quan của du khách.